Chiều ngày 14 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã đưa 19 người từ thủy điện Rào Trăng 4 về bệnh viện.
Đồng thời tìm thấy một thi thể công nhân thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại trạm kiểm lâm số 67, nơi 13 cán bộ chiến sĩ mất tích.
Các lực lượng sẽ tiếp tục tìm kiếm theo tinh thần phải tranh thủ từng phút từng giờ, chạy đua với thời gian.
Những người được sơ tán phần lớn là công nhân của hai nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 và Rào Trăng 4.
Sau khi được sơ tán, số công nhân còn lại ở nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 là 8 người.
Và Rào Trăng 4 là 28 người.
Lực lượng chức năng cũng đã tìm thấy một thi thể nam được nhận định là công nhân của nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Và đưa về Bệnh viện Đa khoa Bình Điền, thị xã Hương Trà để giám định nhân thân.
Dự kiến, lực lượng chức năng của Sở Chỉ huy Tiền Phương sẽ tiếp tục tiếp cận nhà máy thủy điện Rào Trăng 3.
Trong sáng ngày 15 tháng 10 để tiếp tục sơ tán những người còn bị mắc kẹt tại đây.
Cũng theo thông tin từ Sở Chỉ huy Tiền Phương, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tiếp cận hiện trường sạt lở tại trạm Kiểm lâm 67.
Lực lượng chuyên môn và chó nghiệp vụ đang trong quá trình tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích.
Bão số 7 đang di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào đất liền các tỉnh phía Nam đồng bằng Bắc Bộ.
Và Bắc Trung Bộ với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11. Trong khi đó, vùng biển phía đông miền Trung Philippines đang hình thành một áp thấp nhiệt đới.
Có khả năng mạnh lên thành bão số 8. Áp thấp nhiệt đới này sẽ gây mưa lớn trên diện rộng.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia dự báo trong 24 giờ tới có một vùng áp thấp nhiệt đới mới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm. Đến 13 giờ ngày mai, ngày 15 tháng 10, vị trí trung tâm áp thấp nhiệt đới.
Cách đảo Song Tử Tây khoảng 550 km về phía đông đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 9. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km. Cần chú ý theo dõi các thông tin dự báo thời tiết để phòng tránh giảm thiểu.
Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Bình vẫn còn hơn 2.000 ngôi nhà bị ngập. Tuy nhiên, thời tiết đã hết mưa và nước bắt đầu rút. Công tác hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ đang được các lực lượng vũ trang thực hiện nhanh chóng nhằm không để ai đói rét do hậu quả của mưa lũ.